Hiện nay, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã triển khai cách ly y tế tự nguyện.
Tại một số khách sạn trên địa bàn thành phố cho những người có đủ điều kiện với chi phí ưu đãi.
Là một trong những khách sạn được trưng dụng làm cơ sở cách ly trên địa bàn với quy mô 111 phòng.
Khách sạn Biêu Điện thuộc phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long hiện đang có trên 80 khách cách ly tự nguyện tại đây.
Trong đó có cả người nước ngoài và người Việt Nam. Công việc hàng ngày của tôi ở khu cách ly này thì tôi và một bạn nữa.
Tình hình sức khỏe hàng ngày. Xuống sân bay thì em được đưa đi cách ly luôn và em được mẹ em xin cho được ở khách sạn. Cách ly này thì em không thấy gì bất tiện cả. Về việc bố trí địa điểm cách ly tự nguyện, những khách sạn đã cam kết làm cơ sở cách ly y tế tập trung.
Sẽ theo nguyên tắc đủ khách, hết sức chứa của khách sạn này mới chuyển sang khách sạn khác với chi phí theo quy định.
Ban đầu nhận được thông tin là khách sạn sử dụng làm được trưng dụng làm khu cách ly.
Thì các cái chủ mà thuê mặt bằng của bên tôi cũng có ý kiến và hủy hợp đồng.
Nhưng mà sau đấy thì tôi cũng gặp từng người, cũng nói với mọi người thì cũng thấy mọi người đồng cảm rất là nhiều.
Còn riêng cá nhân tôi đứng đầu một doanh nghiệp thì tôi muốn rằng là.
Mong rằng mình góp một phần nào đấy để cùng với lại chính quyền.
Địa phương, Ủy ban nhân dân thành phố chung tay đẩy lùi dịch.
Thế cho nên là thôi, thiệt hại trước mắt thì không tính đến.
Tại mỗi khách sạn được bố trí làm cơ sở cách ly như vậy.
Đều có một tổ quản lý, thực hiện nghiêm túc việc cách ly chặt chẽ.
Bảo đảm công tác phòng chống dịch COVID-19 được triển khai hiệu quả.
Khách sạn và chốt ở đấy thì thường là chúng tôi có 6 công an.
Y tế thì gồm có một phòng y tế và một trung tâm y tế. Thế và 4 quân sự.
Còn ngoài ra vòng ngoài thì sẽ có an ninh trật tự của phường và công an phường.
Tức là chúng tôi lại còn có một vòng ngoài nữa để đảm bảo cho an ninh trật tự.